Với mong muốn đánh giá những bất cập cũng như nhận diện đầy đủ cơ hội và thách thức.
Ngày hôm qua tại Hà Nội đã diễn ra tọa đàm Quản lý tích hợp, thách thức đối với phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng bằng sông Cửu Long là trung tâm sản xuất nông nghiệp lớn nhất của cả nước.
Đóng vai trò đặc biệt quan trọng trong bảo đảm an ninh lương thực.
Với 50% sản lượng lúa, 65% sản lượng nuôi trồng thủy sản và 70% các loại trái cây sản xuất hàng năm.
Tuy nhiên, nhiều vùng lại chưa có quy hoạch đồng bộ, chưa gắn với nguồn lực đặc thù.
Để phát triển bền vững, các chuyên gia, nhà quản lý đều cho rằng phải có quy hoạch tích hợp cho vùng.
Sao cho thích ứng với điều kiện trình độ văn hóa tập quán, sản xuất của mỗi địa phương và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Từ đó xây dựng cơ chế liên kết và quản lý phát triển vùng hiệu quả.
Quá trình đó phải có sự tham gia của tất cả các bên liên quan.
Bảo đảm sự gắn kết trong nội vùng cũng như vùng kinh tế trọng điểm phía Nam và tiểu vùng sông Mekong.